Vào chiều ngày hôm qua, đồng chí Quản Minh Cường, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai và Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang, Giám đốc Công an tỉnh đã đồng chủ trì thảo luận trao đổi về 5 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15 trong năm 2023.
Các ý kiến tại hội thảo đã bày tỏ sự đồng tình về sự cần thiết xây dựng, ban hành các dự án luật đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận sự cần thiết cấp bách của việc ban hành 5 dự thảo luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15 trong thời gian tới.
Gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật căn cước, luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Các ý kiến thống nhất cho rằng.
Và cho rằng khi hoàn thiện dự thảo luật này cần xem xét kỹ lưỡng các vấn đề có liên quan.
nội dung các dự án luật nói trên cơ bản hoàn trình và đồng tình về sự cần thiết xây dựng ban hành các dự án luật đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay